Xin được kính chào và cảm ơn quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh 24 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Hôm nay thứ hai ngày chín tháng 5.
Vừa rồi là một số nội dung đáng chú ý sẽ có trong 60 phút sắp tới.
Và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Mở đầu chương trình là các tin tức an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang.
Vừa ra quyết định khởi tố và lệnh tạm giam.
Đối tượng liên quan đến vụ đánh nhau.
làm một thanh niên tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang khởi tố.
Tạm giam bốn đối tượng.
Vì hành vi giết người.
Gồm Nguyễn Hoàng Đệ, Nguyễn Hoàng Duy, Kiều Văn Phúc, Nguyễn Nhật Huy.
Sáu đối tượng bị khởi tố.
Tạm giam vì hành vi gây dối trật tự công cộng.
Tất cả cùng chú tại tỉnh Hậu Giang.
Theo kết quả điều tra ban đầu.
Do có mâu thuẫn từ trước.
Nên vào khoảng hơn 23 h ngày ba tháng 5.
Duy, Đệ, Phúc, Huy.
Và một đối tượng đem theo dao tự chế kiếm.
Đi ba xe mô tô đến một quán cà phê.
Ở khu vực 1, phường Ngã Bảy, thành phố Ngã Bảy.
để đánh nhau với Trần Minh Tú.
Nhưng không gặp.
Sau đó cả nhóm điều khiển xe mô tô.
Đến vòng xoay thuộc khu vực 3 phường Ngã Bảy, thành phố Ngã Bảy.
Thì gặp nhóm của Tú.
Cũng mang theo hung khí.
Cả hai nhóm đã lao vào đánh nhau.
Hậu quả khiến cho Huỳnh Văn Tho.
Bị chém tử vong tại chỗ.
Qua điều tra, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hậu Giang.
Phối hợp với công an thành phố Ngã Bảy.
Đã nhanh chóng bắt được các đối tượng.
Ngay trong đêm và thu giữ các hung khí.
Còn tại thành phố Đà Nẵng.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Dưới hình thức mua bán đất ảo.
Vào sáng ngày hôm nay.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng.
Đã tống đạt quyết định khởi tố.
Và bắt tạm giam 4 tháng.
Trương Duy Vũ, 45 tuổi.
Trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
theo điều tra vào năm hai nghìn hai mươi

mười chín để có tiền trả nợ.
Và trả lãi ngân hàng.
Vũ đã đưa ra thông tin giả.
Cần bán một lô đất để chiếm đoạt 1 tỷ đồng của một bị hại.
Sau khi nhận tiền, Trương Duy Vũ đã cao chạy xa bay.
Cắt đứt mọi liên lạc với bị hại.
Qua xác minh, công an xác định.
Lô đất Vũ bán cho bị hại.
Đã bị thế chấp ngân hàng.
Và bán cho nhiều người khác.
Sau thời gian lẩn trốn, công an đã mời Vũ lên làm việc.
Tại cơ quan công an, Vũ thừa nhận hành vi của mình.
Và cho biết không còn tài sản gì.
Để khắc phục hậu quả.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng.
Đang tiếp tục làm việc với các bị hại.
Củng cố hồ sơ để xử lý Trương Duy Vũ.
Theo quy định của pháp luật.
Thông qua các biện pháp nghiệp vụ.
Công an tỉnh Ninh Bình đã phát hiện.
Trên địa bàn thành phố Ninh Bình và huyện Hoa Lư.
Có một đường dây sử dụng công nghệ cao.
Để đánh bạc bằng hình thức mua bán số lô.
Số đề quy mô lớn.
Với thủ đoạn hết sức tinh vi.
Đối tượng cầm đầu được xác định là Đinh Thị Phương.
Trú tại thành phố Ninh Bình.
Tham gia đường dây còn có nhiều đối tượng khác.
Trên địa bàn thành phố Ninh Bình.
Và các huyện Hoa Lư, Gia Viễn.
Vào ngày 6 tháng 5.
Ban chuyên án đã quyết định phá án.
Và qua đó đã bắt giữ Đinh Thị Phương.
Và 8 đối tượng trong đường dây này.
Lực lượng công an thu giữ của các đối tượng.
năm điện thoại di động và nhiều sổ sách giấy tờ.
Liên quan đến hoạt động đánh bạc.
Riêng trong ngày sáu tháng 5.
Tổng số tiền các đối tượng sử dụng để đánh bạc.
Là trên 1 tỷ 500 triệu đồng.
Hiện chuyên án đang được phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh tiếp tục điều tra mở rộng.
Trong khi đó tại tỉnh Kiên Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Đã quyết định tạm giữ hình sự.
Nguyễn Phạm Tuân, 37 tuổi.
Trú tại phường Bình San, thành phố Hà Tiên.
Và 10 đối tượng khác về hành vi đánh bạc.
Và tổ chức đánh bạc.
Vào khoảng 20 h ngày bảy tháng 5.
Hơn chục đối tượng tụ tập tại căn nhà số 39.
Mạc Thiên Tích, khu phố ba.
Phường Bình San, thành phố Hà Tiên.
Tham gia đánh bạc ăn tiền.
Thì bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Kiên Giang.
Phối hợp với công an thành phố Hà Tiên bắt quả tang.
Tại hiện trường, công an đã bắt giữ được 17 người.
Trong đó có 11 phụ nữ.
Tạm giữ số tiền trên 300 triệu đồng.
Và một số tăng vật khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận.
Hàng ngày thường đến tới tụ tập đánh bạc trên.
Để ăn thua với nhau.
Mỗi ván bài từ vài trăm nghìn đến vài triệu đồng.
Thưa quý vị, tại tỉnh Kon Tum.
Hai trận động đất đã xảy ra trong sáng ngày hôm nay.
Đều có tâm chấn tại khu vực huyện Con Plong, tỉnh Con Tum.
Trung tâm báo tin động đất và cảnh báo sóng thần.
Viện Vật lý Địa cầu, Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Đã phát đi cảnh báo.
Vào lúc 9 h 20 phút sáng ngày hôm nay.
Một trận động đất mạnh 3,4 độ Richter.
Với độ sâu tâm chấn.
Động khoảng 8,1 km.
Vừa xảy ra tại khu vực huyện Con Plong, tỉnh Con Tum.
Trước đó vào lúc 5 giờ 18 phút sáng cùng ngày.
Một trận động đất mạnh 3 độ.
Cũng đã xảy ra.
Tại khu vực huyện Con Plong.
Và trận động đất có độ sâu chấn tiêu.
Khoảng 8,1 km.
Trung tâm báo tin động đất và cảnh báo sóng thần.
Viện Vật lý Địa cầu cũng cho biết.
Vẫn đang tiếp tục theo dõi chặt chẽ.
Các trận động đất này.
Thưa quý vị.
Tai nạn thương tích nói chung.
Và tai nạn đuối nước nói riêng.
Hoàn toàn có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Với bất cứ ai.
Nếu như không có đầy đủ kỹ năng sinh tồn.
Và vào mùa hè thì con số thương tâm.
Liên quan đến tai nạn thương tích này.
Lại càng có chiều hướng gia tăng.
Và đau xót hơn khi phần lớn nạn nhân.
Lại là trẻ em.
Với chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Yêu cầu các bộ ngành địa phương.
Tăng cường công tác phòng chống đuối nước cho trẻ em.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hà Nội.
Cũng đang mở đợt cao điểm.
Triển khai việc tuyên truyền, trang bị kỹ năng.
Cho các em học sinh, phòng chống đuối nước.
Tai nạn thương tích và xử lý.
Khi cháy nổ xảy ra.
Dù đang là học sinh tiểu học.
Nhưng với các em học sinh khối 4.
Trường tiểu học Văn Yên, quận Hà Đông.
Những buổi tuyên truyền hướng dẫn kỹ năng.
Phòng chống đuối nước như thế này.
Rất thú vị vì có nhiều kiến thức.
Dễ dàng áp dụng.
Thực hành các thao tác đơn giản.
Cách quan sát, cách kêu cứu.
Khi không may gặp sự cố đuối nước.
Cách xử trí kịp thời.
Nếu cháy xảy ra tại các lớp học hay trong gia đình.
Kỹ năng sinh tồn và phòng chống thương tích.
Được truyền đạt cụ thể, hấp dẫn.
Với các em học sinh.
Nếu mà có cháy xảy ra.
Con sẽ bình tĩnh và con sẽ hô.
Thật to là cháy cháy.
Và sau đó con gọi 114 ạ.
Chúng ta biết bơi rồi nhưng mà chúng ta vẫn.
Có xảy ra những cái sự cố.
Kiểu đuối nước.
Thì lúc chúng ta đuối nước.
Chúng ta có thể giơ tay lên.
Và chúng ta vẫy.
Đấy là tín hiệu quốc tế ạ.
Đuối nước ở trẻ em đang có diễn biến.
Rất phức tạp, có những vụ việc xảy ra.
Không phải một mà là nhiều em học sinh.
Cùng tử vong do đuối nước.
Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4.
Vào mùng 1 tháng 5 vừa qua.
Ít nhất 14 trẻ em đã tử vong do đuối nước.
Những vụ tai nạn đáng tiếc liên tiếp xảy ra.
Ở Nghệ An, Đồng Nai, Bình Thuận.
Việc nâng cao kỹ năng phòng.
Chống đuối nước cho học sinh.
Bởi vậy cần thiết phải được tăng cường.
Và cần phải triển khai ngay.
Kể cả với cấp tiểu học và mầm non.
Tỷ lệ học sinh của trường tôi.
Rất nhiều học sinh chưa biết bơi.
Mặc dù là bố mẹ cũng quan tâm.
Và thầy cô thì cũng rất là muốn hướng đến những cái đó.
Thế nhưng mà.
Có thể là do nhiều yếu tố.
Nên các con chưa có được điều kiện để.
Để tập bơi.
Hoặc là chưa có điều kiện để mà.
Tham gia những cái buổi tập huấn tuyên truyền như thế này.
Tôi thấy rất là bổ ích.
Và rất ý nghĩa.
Sau những cái buổi như thế này, tôi tin chắc rằng.
Học sinh của trường Văn Yên sẽ.
Có được trang bị những kỹ năng.
Đơn giản nhất, sơ đẳng nhất.
Để mà có thể tự bảo vệ mình.
Đối với cả từng loại đối tượng.
Thì từng lứa tuổi.
Thì cũng sẽ có những cái tuyên truyền tiếp cận.
Ở các lứa tuổi nó sẽ khác nhau.
Ví dụ như là đối tượng là trẻ mầm non.
Hay là tiểu học.
Chúng ta có thể cũng không sử dụng những cái gì.
Nó quá như sử dụng lăng vòi chữa cháy hay là sử dụng bình chữa cháy để dập tắt đám cháy mà chúng ta chỉ hướng dẫn các con biết cách sử dụng thôi. Đấy, và chủ yếu là công tác thoát hiểm thoát nạn trong đám cháy xảy ra. Các hoạt động tuyên truyền phổ biến kỹ năng phòng chống tai nạn.

chúng ta chỉ hướng dẫn các con biết cách sử dụng thôi
và chủ yếu là công tác
6 tháng 5, Công an thành phố Hà Nội thực hiện buổi diễn tập phương án phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ. Tình huống giả định được đặt ra tại khu vực dịch vụ massage tầng 4 khối nhà khách sạn xảy ra vụ hỏa hoạn do một khách hàng làm đổ cốc nến gây cháy. Ngay lập tức, 13 xe chữa cháy của phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Cầu Giấy, Nam Từ Liêm, Bắc Từ Liêm.
các hoạt động tuyên truyền
phổ biến kỹ năng phòng chống tai nạn thương tích
Và Du lịch quận Cầu Giấy được xác định là địa điểm thi đấu môn wushu trong khuôn khổ SEA Games 31. Dự kiến nơi đây.

và cứu nạn cứu hộ nhân dân
hướng tới tất cả các cấp học

bảo vệ mình khi tham gia các hoạt động hơi chơi
Với cả đơn vị chúng tôi thì.